Thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Nam Trà My, Quảng Nam cho biết, kết thúc lễ hội Sâm Ngọc Linh lần thứ 3 năm 2019.
Địa phương đã bán được khoảng 110 kg củ sâm Ngọc Linh, thu về gần 10 tỷ đồng.
Tăng gấp đôi so với các phiên chợ sâm Ngọc Linh mà huyện Nam Trà My tổ chức hàng tháng trước.
Phiên chợ sâm Ngọc Linh lần này có hơn 60 gian hàng trưng bày giới thiệu các sản phẩm trên lĩnh vực nông.
Lâm nghiệp, tiểu thủ công nghiệp và các sản phẩm làm ra từ các làng nghề trên địa bàn tỉnh.
Nhất là những sản phẩm đặc trưng của huyện Nam Trà My như sâm Ngọc Linh và các loại cây dược liệu.
Tổng doanh thu tại phiên chợ sâm Ngọc Linh lần này hơn 10,5 tỷ đồng.
Trong đó doanh thu từ bán sâm Ngọc Linh gần 10 tỷ đồng.
Đặc biệt, có một cây sâm Ngọc Linh nặng 0,7 kg được bán với giá 530 triệu đồng.
Và 10 củ sâm Ngọc Linh được bán với giá từ 200 triệu đến 300 triệu đồng.